Thưa quý vị và các bạn, chỉ ít phút nữa thôi là tại sân vận động Mỹ Đình, Hà Nội sẽ chính thức diễn ra trận đấu.
Thuộc vòng loại thứ ba World Cup 2022 ở khu vực châu Á giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Australia.
Dù thời điểm hiện nay Hà Nội đang thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh.
Nhưng loại trừ khả năng các đối tượng thanh thiếu niên đang trải qua thời gian dài giãn cách.
Thì sẽ lợi dụng trận bóng đá của đội tuyển Việt Nam để tổ chức tụ tập và đua xe.
Chính vì vậy, các đơn vị nghiệp vụ công an các quận huyện trên địa bàn đã chủ động triển khai phương án phòng ngừa, ngăn chặn.
Tại địa bàn các tuyến phố nội đô của Hà Nội, nơi có thể sẽ là địa điểm mà các đối tượng thường hẹn tụ tập.
Tổ chức đua xe, cổ vũ đua xe trái phép, lực lượng công an đã xây dựng các phương án chi tiết.
Tại quận Ba Đình, công an quận đã bố trí lực lượng triển khai đồng loạt từ 20 giờ hôm nay.
Ngày 7 tháng 9, với sự ra quân của các tổ tuần tra và các chốt trên toàn tuyến có nguy cơ cao.
Xảy ra tình trạng tụ tập tổ chức đua xe.
Ngoài ra, có phương án tổ chức các chốt vòng ngoài từ xa để đảm bảo phân luồng giao thông.
Để ngăn chặn và giải tán ngay nếu có biểu hiện vi phạm.
Sau khi công an thành phố triển khai phương án công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống đua xe và cổ vũ đua xe trái phép, đảm bảo về công tác an ninh trật tự.
Về cái trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Australia.
Thì công an quận Ba Đình, đội giao thông trật tự đã chủ động tham mưu cho ban chỉ huy công an quận.
Xây dựng phương án số 558 triển khai đồng loạt từ 20 h ngày 7 tháng 9 năm 2021.
Với phương diện là trên diện rộng thì đã huy động 100% các đơn vị cán bộ chiến sĩ.
Tổ chức tuần tra từ 14 công an phường đến các đội nghiệp vụ.
Tuần tra từ 18 giờ ngày 7 tháng 9 cho đến hết khi có lệnh rút.
Khu vực sân vận động Mỹ Đình. Tại đây, đội cảnh sát giao thông số 6.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an tp Hà Nội đã chủ động triển khai các kế hoạch.
Từ trước, trong và sau trận đấu.
Theo đó, 100% quân số sẽ ứng trực với các nhiệm vụ điều tiết giao thông.
Phục vụ các phương tiện đưa đón cầu thủ và ban tổ chức.
Tổ chức chốt chặn tại các điểm nút giao thông để kịp thời phát hiện.
Nếu có biểu hiện thanh thiếu niên đeo bám theo các đoàn xe, hò hét, gây dối trật tự công cộng.
Trận bóng diễn ra trong cái bối cảnh cũng vô cùng là đặc biệt.
Đây là một trận bóng mà không có khán giả.
Đây là điều vô cùng đáng tiếc.
Nhưng chúng tôi, lực lượng cảnh sát giao thông cũng như phòng cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Hà Nội luôn luôn nâng cao tinh thần.
Tránh không việc chủ quan, tránh cái việc mà đường vắng hay đang do dịch.
Không có lượng phương tiện mà chủ quan sơ sẩy để dẫn đến những hậu quả không mong muốn.
Trận đấu tối nay của đội tuyển Việt Nam tại sân vận động Mỹ Đình.
Sẽ không có khán giả vào sân.
Tuy nhiên, lực lượng công an thành phố Hà Nội đến thời điểm này.
Đã có sự chủ động trong mọi tình huống.
Phòng ngừa, ngăn chặn tình trạng đua xe nếu có thể xảy ra.